Hội Người Khuyết tật tỉnh Hà Nam vừa tổ chức Đại hội đại biểu Hội Người Khuyết tật lần thứ ba.
Nhiệm kỳ 2017-2022 với sự đoàn kết khắc phục khó khăn trong nhiệm kỳ qua.
Hội người khuyết tật các cấp trong tỉnh đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ đề ra.
Tổ chức hội được củng cố, kiện toàn và phát triển, có 6 trên 6 huyện, thành phố có tổ chức hội người khuyết tật.
Với trên 1.000 hội viên. Hội đã thực hiện tốt vai trò cơ quan tham mưu và tháo gỡ khó khăn bất công.
Trong việc thực hiện chính sách nhằm bảo đảm quyền và trợ giúp người khuyết tật giảm bớt khó khăn.
Có nghị lực vươn lên trong cuộc sống, hòa nhập cộng đồng.
Phát biểu tại đại hội, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đề nghị đại hội bám sát chỉ đạo.
Của Liên hiệp Hội Người khuyết tật Việt Nam chủ động, sáng tạo hơn nữa trong các hoạt động của hội.
Để nâng cao vai trò, uy tín và mở rộng ảnh hưởng của hội trong xã hội.
Tích cực tuyên truyền, phổ biến hướng dẫn hội viên thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhân dịp này, Liên hiệp Hội người khuyết tật Việt Nam tặng bằng khen cho ba tập thể.
Tám cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào xây dựng và phát triển Hội người khuyết tật tỉnh Hà Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu